Tại hội thảo ASEAN về tần số cho 5G, các chuyên gia đều khẳng định sự quan trọng của 5G đối với sự phát triển của khu vực ASEAN.
Và việc làm thế nào để có một tần số phù hợp để phát triển 5G là vấn đề mà tất cả các nước ASEAN đều quan tâm.
Rất nhiều nước trong khu vực đang sử dụng băng tần 3,5 GHz cho vệ tinh, trong đó có Việt Nam.
Đáng chú ý, băng tần này đóng vai trò rất quan trọng đối với sự phát triển của 5G.
Tuy nhiên, ở Việt Nam cũng như một số nước ASEAN, việc xem xét sử dụng băng tần này cho 5G.
Phải tính đến kết quả nghiên cứu và đo thực tế mức độ ảnh hưởng từ 5G đến các đài trái đất thông tin vệ tinh.
Thời gian qua, Việt Nam đã phát thử nghiệm 5G ở băng tần 3,5 GHz nhằm nghiên cứu đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Để đưa ra quyết định chính xác nhất việc có quy hoạch sử dụng băng tần này cho 5G hay không.
Sử dụng cái băng tần 3,5 GHz thì có một cái khó khăn lớn, đó là băng tần này đang được sử dụng cho thông tin vệ tinh.
Đặc biệt là ở các cái nước gần xích đạo.
Các cái nước mà có cái lượng mưa lớn thì cái thông tin vệ tinh ở băng tần này là cực kỳ quan trọng.
Bây giờ nghiên cứu làm sao mà để có thể hài hòa, có thể chia sẻ, có thể phối hợp giữa 5G với vệ tinh.
Ở trong băng tần này là một việc làm hết sức khó.
Hiện nay chúng ta cũng đang thử nghiệm, đang nghiên cứu để cách phối hợp.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo, các chuyên gia đến từ các nước ASEAN.
Các hãng công nghệ như Qualcomm, NTT Docomo, Ericsson.
Cũng đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm phát triển 5G, quy hoạch tần số cho 5G.
Bảo đảm hài hòa phổ tần cho 5G trong khu vực ASEAN.